Chính phủ vừa có yêu cầu gửi Bộ Tài nguyên và Môi trường và các cơ quan liên quan.
Nghiên cứu biện pháp xuất trả phế liệu nhựa nhập khẩu theo hướng như Malaysia, Philippines đã áp dụng.
Đối với các lô hàng phế liệu không đáp ứng quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về môi trường.
Cơ quan hải quan có văn bản thông báo yêu cầu hãng tàu vận chuyển hàng hóa ra khỏi lãnh thổ Việt Nam.
Trong vòng 30 ngày, nếu quá thời hạn trên, hàng hóa vi phạm sẽ được xử lý bằng hình thức tiêu hủy.
Theo thống kê, tính đến ngày 28 tháng 6 vừa qua, lượng container phế liệu tồn đọng trên 90 ngày.
Tại các cảng biển của Việt Nam là gần 4.500 container.